Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, việc chấm thi các môn trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt 1 tại thành phố đã hoàn tất.
Bao gồm có môn tự luận và môn trắc nghiệm.
Theo đó, sau khi hoàn tất bài thi trắc nghiệm và tự luận, hội đồng chấm thi sẽ tiếp tục các công việc hội phách, so dò lên điểm.
Dự kiến ngày 24 tháng 7, Hội đồng chấm thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ tổng kết công tác chấm thi.
Báo cáo sơ bộ kết quả, gửi dữ liệu bài thi về Bộ Giáo dục Đào tạo, đảm bảo thời gian công bố kết quả thi cho thí sinh vào ngày 26 tháng 7.
Việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông cho thí sinh tại tp hcm sẽ được hoàn thành vào ngày 28 tháng 7.
Chậm nhất đến ngày 2 tháng 8, thí sinh tại thành phố sẽ nhận được giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời.
Kết thúc đợt 1, thành phố Hồ Chí Minh còn khoảng 3 thí sinh sẽ dự thi đợt 2.
Nhiều giám khảo chấm thi tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết, môn ngữ văn có phổ điểm trung bình từ 6 đến 6,5, còn các môn khác điểm lại khả quan hơn.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đã đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố hai phương án tuyển sinh đối với lớp 10 thường và lớp 10 chuyên trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Phương án 1 là tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 với các môn ngữ văn, tiếng Anh, toán và môn chuyên hoặc môn tích hợp để đăng ký nguyện vọng vào những lớp này vào ngày 16 và 17 tháng 8.
Phương án thứ hai, trong điều kiện dịch bệnh, chỉ tổ chức thi đối với lớp 10 chuyên. Sau khi đã tuyển sinh lớp chuyên thì thực hiện xét tuyển lớp 10 thường cho những học sinh đã đăng ký các nguyện vọng.